Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đã có nhiều cử tri phát biểu ý kiến về các vấn đề xây dựng luật pháp, phát triển kinh tế xã hội và an ninh trật tự.
Vấn đề chống tham nhũng để đại biểu Quốc hội báo cáo tại kỳ họp tới.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã giải đáp ngay một số kiến nghị của cử tri.
Thủ tướng khẳng định việc xây dựng thể chế là rất quan trọng, mở nút thắt để tạo điều kiện cho phát triển.
Phương, đừng có xuất hiện cái lớp lý trưởng.
Mới trong nhân dân mà cái chính quyền.
Đó, cấp ủy đó, cái người lãnh đạo.
Đó phải gắn bó với nhân dân.
Coi cái nhiệm vụ phục vụ nhân dân.
Nhiệm vụ quan trọng nhất của các cấp chính quyền.
Của chúng ta để thấy dân họ tin tưởng.
Chứ không gắn bó.
Chống nhũng nhiễu tiêu cực tham nhũng.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Chính quyền địa phương phải lắng nghe.
Người dân, không để tình trạng các tôn giáo.
Thì gần dân, còn chính quyền thì.
Xa dân. Thủ tướng mong muốn.
Các cấp chính quyền tại địa phương phải.
Đảm bảo cuộc sống cho nhân dân, phải đảm bảo.
Trật tự an toàn xã hội để phát triển.
Kinh tế, đồng thời cũng phải đảm bảo.
An sinh xã hội cũng như an toàn.
Thực phẩm cho người dân.
Cử tri cũng đã đánh giá cao về công tác.
Phòng chống tham nhũng và xử lý.
Hai dự án gây lãng phí, trong đó.
Có dự án sơ sợi Đình Vũ đề nghị.
Thủ tướng xử lý nghiêm để.
Củng cố lòng tin trong nhân dân.
Bên cạnh đó, các vấn đề.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm và đảm bảo.
Phát triển nông nghiệp nông thôn cũng đã được.
Các cử tri đề cập đến về việc.
Các dự án thua lỗ, Thủ tướng khẳng định.
Sẽ quan tâm chỉ đạo quyết liệt.
Ghi nhận các ý kiến tại hội nghị.
Đồng thời sẽ báo cáo trước Quốc hội vấn đề.
Mà cử tri quan tâm.
Giải quyết tầm vĩ mô.
Để nông dân ổn định sản xuất.
Đảm bảo cuộc sống.
Giảm bớt rủi ro, ổn định phát triển sản xuất.
Vấn đề tiếp tục an toàn thực phẩm.
Nhất là những.
Phụ gia hóa chất ảnh hưởng đến sức khỏe.
Hoan nghênh Quốc hội.
Có phải giám sát tối cao.
Và sẽ có những quyết sách.
Cái công an toàn thực phẩm, an toàn người dân tốt hơn.
Trong đó đặc biệt.
Là ý kiến của cử tri.
Đã đề nghị với Quốc hội.
Là hoạt động xây dựng ban hành luật.
Của văn bản dưới luật.
Những vấn đề này là chức năng rất quan trọng.
Của Chính phủ và của Quốc hội.
Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ ba.
Quốc hội khóa mười bốn.
Đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng.
Đã tiếp xúc cử tri tại 14 quận huyện.
Trên địa bàn thành phố.
Và đại diện một số ngành có lĩnh vực liên quan.
Đến nội dung kỳ họp.